Trong năm 2016 có tới trên 3.700 lượt tàu cá nước ngoài các loại vi phạm trên vùng biển Việt Nam.
Trong khi chúng ta cũng đã có những tàu cá vi phạm trên vùng biển nước bạn.
Và bị lực lượng chấp pháp kiểm soát của nước bạn trong khu vực xua đuổi, bắt giữ và xử lý.
Việc vi phạm của các tàu cá nước bạn và chính ngư dân của chúng ta đã đặt ra những thách thức.
Trong vấn đề bảo vệ chủ quyền, bảo vệ nguồn lợi hải sản đối với lực lượng chức năng.
Cũng như yêu cầu nghiêm ngặt đối với những ngư dân khi đánh bắt, khai thác hải sản ở trên biển.
Năm 2016, lực lượng chấp pháp kiểm soát trên biển của các nước trong khu vực như Thái Lan, Indonesia, Singapore, Malaysia.
Đã tăng cường kiểm soát tuần tra trên biển, kiên quyết xử lý những hành vi vi phạm như đánh bắt trộm hải sản.
Lợi dụng tình hình trên, nhiều cò môi giới rụ rỗ, lừa phỉnh ngư dân sẽ bảo kê cho họ đánh bắt trái phép ở nước bạn.
Chúng tôi đã có những.
Căn cứ đã có tài liệu trinh sát, chúng tôi đã có trao đổi với lực lượng công an để phối hợp điều tra xác minh làm rõ.
Những cái việc mà môi giới đưa tàu cá Việt Nam sang vùng biển nước ngoài đánh bắt thủy sản.
Cái việc này là đã có, chúng tôi đã xử lý, cảnh sát biển đã bắt và xử lý, đã xử phạt rất nặng, đúng theo Nghị định 162.
Về việc đưa tàu nước ngoài sang đưa tàu cá sang vùng biển nước ngoài đánh bắt thủy hải sản.
Khuyến cáo bà con ngư dân ta là chỉ nên đánh bắt ở vùng biển Việt Nam, không nên sang vùng biển nước ngoài đánh bắt thủy sản, bởi vì như thế là.
Vi phạm pháp luật, vi phạm cả pháp luật Việt Nam và vi phạm cả pháp luật nước ngoài.
Và nếu bị bắt sẽ bị xử lý rất nghiêm.
Không nên tin vào các đối tượng môi giới bởi vì chúng không thể bao che, không thể đảm bảo một cách an toàn cho bà con được.
Bởi vì nước ngoài có rất nhiều lực lượng người ta thực hiện làm nhiệm vụ thực thi pháp luật.
Theo Cảnh sát biển Việt Nam, việc bảo kê ngư dân đánh bắt cá trái phép là điều không có khả năng xảy ra.
Nên người dân không nên tin tưởng nghe theo lời lừa phỉnh dẫn đến tiền mất tật mang.
Bởi trên biển hiện nay có rất nhiều lực lượng chấp pháp của nhiều nước.
Vì lợi ích kinh tế, hàng năm có hàng nghìn tàu đánh cá nước ngoài đánh bắt trái phép trên vùng biển Việt Nam.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam kiên quyết tuyên truyền đẩy đuổi, nếu tàu đánh cá nước ngoài nào cố tình vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Tàu thuyền của nước ngoài thì rất là đông mà họ rất là ngoan cố.
Khi chúng ta xua đuổi, khi lực lượng cảnh sát biển ra xua đuổi thì họ chạy ra ngoài phía.
Với khỏi với biển Việt Nam.
Nhưng khi chúng ta tiếp tục xua đuổi các lực lượng vi phạm khác thì họ lại rình.
Khi chúng ta đi khuất xa rồi thì tiếp tục gọi lại từ từ họ vào.
Mỗi khi mà tàu mình đi đánh bắt xa bờ thì có cảnh sát biển thì bà con cũng yên tâm hơn.
Bởi vì đó là một cái động lực cho mình.
Khi ra khơi là có gặp bão tố hoặc là gặp tàu nước ngoài.
Thì bà con cũng yên tâm, để bám biển vừa ngày hơn.
Cũng như Việt Nam, các quốc gia có biển đều có chủ quyền, quyền chủ quyền trên biển.
Mọi hoạt động trên vùng biển thuộc chủ quyền của quốc gia đó phải được sự cho phép.
Và chịu sự quản lý của lực lượng chức năng thuộc quốc gia có chủ quyền.
Vậy nên bên cạnh làm ăn kinh tế chính đáng.
Ngư dân cũng cần tôn trọng chủ quyền, biên giới trên biển của các nước trong mỗi chuyến ra khơi.